lúa là lúa họ loạn loạn loạn mùa qua đến hơi đó rồi họ làm mì
bác ơi thế thì cái mì phú chiêm của mình nó khác với cái mì quảng bình thường là như thế nào ạ
Mình. Vùng đất này còn đang lưu giữ một tồn nghi về địa điểm lỵ sở của dinh Quảng Nam thời.

Cái mì Quảng bình thường là như thế nào ạ? Mì Quảng là mì Phú Chiêm đó chứ mì nào đâu. Vâng. Cũng Nhưng mà cháu đi lên phố cháu thấy là người ta để mì Phú Chiêm khác mà mì Quảng khác. Mì Quảng là mì Phú Chiêm, nó Phú Chiêm là cái lòn Phú Chiêm.
Cái làng Phú Chiêm họ nói họ xuất phát ra là cái làng Phú Chiêm họ xuất phát ra Mỹ.
Câu chuyện của ông Duyên hé lộ nhiều điều thú vị.
Thì ra nghề làm mì Quảng ở Thanh Chiêm đã phát triển đến mức độ chuyên môn hóa.
Cả làng, mỗi người mỗi việc.
Người chuyên tráng mì, người chuyên cung cấp nguyên liệu, thịt, rau, tôm, trứng.
Lại có nhiều người chỉ chuyên chế biến và gánh đi xa để bán.
Cả làng Phú Chiêm có đến hàng chục hộ dân chuyên nghề tráng mì bằng máy.
Theo điểm chỉ của chị Thúy, chúng tôi tìm đến gia đình duy nhất còn tráng mì thủ công.
Những thế hệ phụ nữ trong gia đình này đã cần mẫn bên bếp lò và gáo bột hơn nửa thế kỷ nay.
Mình phải tráng một lớp hay hai lớp chị?
Thế vì sao phải tráng hai lớp vậy?
Lấy với mướp mì mới ngon.
Cái này là vì sao ở đây người ta đã có cái rất là nhiều cái lò tráng máy mà sao mình vẫn còn tráng tay?

Bà kêu bỏ mua gì bà làm cái này nè, nghề truyền thống của bà.
Rồi sau qua đời rồi mình lại tính tiếp.
À, giờ vẫn phải trắng tay.
Cái mì mà mình tráng tay ăn có ngon hơn cái tráng máy không?
Ngon hơn chứ mình thủ công thì ngon.
Hơn. Chắc là vì nó có thêm cả cái mùi khói, mùi lửa.
Đồ nè, mình thủ công mà mua cũng ngon hơn chứ.
Thế một ngày thì mình tráng bao nhiêu cân mì thế này ạ?
Mình trón chỉ có được có.
200. 200. Thế người ta tráng máy thì tráng bao nhiêu?
Trong máy có người 500, có người 800.
Nhiều lắm, trong máy nhiều lắm. Còn.
Còn trắng tay như mức độ mình có.
Rứa mà mình không theo người ta.
Mỗi ngày, lò mì thủ công này xuất ra hơn 200 kg mì tươi.
Bí quyết để có tôm mì ngon.
Thì khâu đầu tiên là sợi mì phải được làm từ gạo xay.
Thật mịn và phải là gạo siệc.
Từ những cánh đồng phù sa ven sông Thu Bồn.
Khi tráng mì, người thợ thường đổ bột thành hai lớp.
Để lá mì được mềm mướt, dẻo dai mà không phải thêm bất kỳ thứ phụ gia nào khác.
Buổi chiều chúng tôi đến thăm nhà chị Tâm.
Một người chuyên gánh mì đi bán ở Tam Kỳ.
Trở về nhà vào lúc 13 giờ hàng ngày.
buổi chiều là lúc mười ba h hàng ngày
Lúc chị tất bật chuẩn bị chế biến nguyên liệu cho gánh mì sớm mai.
Thông thường, nồi nước nhân có thể được nấu bằng nhiều loại nguyên liệu khác nhau.
Như thịt heo, bò, gà, vịt, tôm, cá lóc hoặc ếch.
Mỗi thứ nguyên liệu mang đến một hương vị riêng.
Ở làng mì Quảng gốc Thanh Chiêm.
Nước nhân được nấu từ thịt heo, thịt gà, tôm đất, trứng cút và cua đồng.
Ngoài những nguyên liệu mì Quảng thông thường.
người phú vị cũng được định sử dụng
Chiêm dùng cua đồng để làm cho nồi nước nhân của mình thêm vị ngọt đậm đà và tạo hương riêng.
Đó là nét đặc trưng chỉ có ở mì Phú Chiêm.
Hầu hết các loại rau sống đều là rau sạch, được trồng ven sông Thu Bồn và hái tại vườn nhà.
Rau sống ăn kèm với mì khá phong phú, thường là rau muống trẻ, búp chuối, thân cây chuối non xắt mỏng, các loại rau thơm và ớt xanh.
Thứ nào cũng ngát hương đồng nội.
Đi loanh quanh trong làng, chúng tôi ghé vào hàng mì Quảng bên chợ Cóc.
Mì Quảng dường như là món ăn thông dụng nhất ở vùng này.
Người ta có thể ăn mì Quảng vào bất kỳ bữa nào trong ngày.
Món ăn cũng hợp với bất kỳ ai.
Tùy sức ăn của thực khách mà chủ quán có thể thêm bớt số lượng mì cho phù hợp.
Mà giá.
Không hề thay đổi.
Tô mì của chúng tôi có giá 15.000 đồng.
Và phải khá vất vả mới dùng hết.
Nép mình trên tuyến đường 610.
Quán mì Bà A nằm đối diện với Ủy ban Nhân dân thị trấn Đồng Phú, Quế Sơn, Quảng Nam.
Quán mì hơn 50 năm tuổi này là địa chỉ quen thuộc.
Đối với những ai muốn thưởng thức vị quê.
Hoặc người lao động nghèo tìm một bữa no.
Người chủ quán cũ là bà A đã mất từ lâu.
Trao nghề lại cho con gái là Huỳnh Thị Hương.
Nhưng quán vẫn mang tên cũ.
Và giữ đúng nguyên liệu của một tô mì gà truyền thống đậm chất Quảng.
Tô mì ở quán từ bao nhiêu năm nay vẫn chỉ giữ nguyên một giá.
tô mì hiện giờ có thể là một trong những loại quán mì ẩm thực

trên ba mươi năm có
ừ ăn đấy trên ba mươi năm rồi
tô này là năm ngò năm ngò một tô
5.000 một tô.
Nếu như mà em ăn nửa tô nữa là ba.
3.000 thôi.
Vâng.
Thế mỗi lần mà chị gặp khách như thế chị cảm thấy thế nào?
Thì thấy họ.
Thì mình cũng mừng chứ mình đón tiếp nồng nhiệt chứ em.
Là em biết rằng.
Chị thích bón gì?
Chị thích lắm.
Bán cho bất cứ người nào cũng ăn được hết.
Chứ còn nói về lên gió thì.
Chắc chắn chị cũng không thích lắm.
Nhưng mà dì thích bón đi.
Để cho ví dụ như họ vô ra.
Nói chuyện với trò những vui.
Thật không ngờ.
Trong chuyến tìm hiểu về món ẩm thực của xứ Quảng khô cằn nắng gió này.
Tôi tình cờ khám phá ra.
Nguyên liệu bí ẩn.
Để làm nên sức hút cho món ăn bình dân.
Nhưng vô cùng hấp dẫn này.
Chính là sự chân tình.
Một món ăn quê.
Mà cả người chế biến và thực khách.
Đều được trao và nhận về.
Những niềm vui giản dị.
Ấm áp tình người.
Mà tiền không mua được.
Bến xe chợ Cầu Mống.
mới ba giờ sáng
Giờ sáng.
Nhưng nơi đây đã rộn rã tiếng người.
Từ ngã rẽ giữa cầu.
Xe máy nườm nượp.
Chở các bà, các cô.
Ra bến đầu chợ chờ xe.
Chuẩn bị cho một ngày mưu sinh bên gánh mì.
Dưới mái hiên.
Chị em rôm rả như đi chợ Tết.
Đây là lúc vui vẻ.
Và thư giãn nhất trong ngày.
Vì mọi người được tụ tập cùng nhau trò chuyện.
Lát nữa lên xe.
Rồi xuống xe.
Mỗi người một hướng.
Ai cũng bận rộn.
Với gánh mì như một vòng xoay.
Không nghỉ đầy mệt nhọc.
Sớm mai ra.
Dạo bước trên những nẻo đường quê.
Bất chợt gặp những gánh mì xứ Quảng.
Thấy thân thương lắm.
Những bờ vai tần tảo.
Những nụ cười ấm áp.
Những ánh mắt ân cần trao gởi.
Về xứ Quảng.
Thưởng thức món ăn dân dã thấm đẫm tình quê.
Chợt hiểu câu hát.
Thương nhau múc chén chè xanh.
Làm tô mì Quảng.
Để anh ăn cùng.